Tại Australia, sân bay ở thủ đô Canberra đã buộc phải ngừng hoạt động trong ngày 23 tháng 1 do ảnh hưởng của cháy rừng tiếp diễn.
Nhiều chuyến bay cũng đã bị hoãn để tạo điều kiện cho các máy bay chữa cháy làm nhiệm vụ.
Các chuyến bay đến và đi từ Canberra đều bị hoãn để tạo điều kiện cho hoạt động chữa cháy.
Ít nhất hai hãng hàng không đã phải tạm dừng dịch vụ.
Hiện mức độ cháy rừng ở khu vực phía nam sân bay ở Scambeta đã lên mức khẩn cấp và đợt cháy rừng thứ hai đã lan tới sang phía tây của sân bay.
Đến nay, cháy rừng đã thiêu dụi diện tích hơn 140 hectare tại khu vực này.
Đây cũng là lần đầu tiên sân bay Canberra vốn được dùng để hỗ trợ công tác cháy rừng từ vài tháng nay phải tạm dừng hoạt động.
Cùng ngày, nhà chức trách Australia đã xác nhận ba phi công người Mỹ trên một máy bay chữa cháy của Canada đã thiệt mạng.
Khi tham gia hỗ trợ dập tắt các đám cháy rừng ở khu vực miền Nam bang New South Wales.